Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về tội trộm cắp xe máy. Trong lúc tuần tra trên đường Cao Đạt, phường Tân Lập, tổ công tác đã phát hiện đối tượng chạy xe mô tô có biểu hiện nghi vấn. Qua kiểm tra, đối tượng không xuất trình được giấy tờ sở hữu xe và tổ công tác đã phát hiện trong túi áo đối tượng có 3 tép heroin. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận chiếc xe máy này đã trộm cắp của một người dân ở thị xã Buôn Hồ để dùng làm phương tiện đi mua ma túy về sử dụng. Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Cường, trú huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, là phó giám đốc phụ trách rừng phòng hộ Đắc Mi về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong thời gian từ ngày 28 tháng 10 năm 2013 đến ngày 14 tháng 4 năm 2014, Ban Quản lý Rừng Phòng hộ Đắk Mi kiểm tra và lập biên bản phát hiện 5 vụ về hành vi khai thác lâm sản trái phép trong lâm phận, tạm giữ quy tròn gần 4,6 mét khối từ nhóm 3 đến nhóm 7.
Nguyễn Cường thừa nhận đã bán toàn bộ số gỗ trên cho một số cá nhân trên địa bàn.
Đem về làm nhà cho gia đình, ngoài ra một số dùng để làm cổng cơ quan.
Được biết toàn bộ số tiền bán gỗ Nguyễn Cường bán được đã không nhập quỹ cơ quan mà tự ý lấy tiêu xài cá nhân.
Theo kế hoạch, từ tháng 3 đến hết tháng 10 năm 2016, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Thực hiện thanh tra tại các công trình xây dựng và doanh nghiệp thi công công trình xây dựng ở 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Trung tâm của chiến dịch thanh tra này là điều kiện làm việc của người lao động và công tác an toàn vệ sinh lao động.
Theo thống kê, ngành xây dựng chiếm tới trên 30% tổng số vụ tai nạn lao động và đây cũng là ngành nghề có số vụ và số người bị tai nạn lao động cao nhất trong các ngành nghề sản xuất kinh doanh.
Chiến dịch thanh tra này nhằm cải thiện tình hình tuân thủ các quy định và tiêu chuẩn về an toàn vệ sinh lao động, chế độ cho người lao động, qua đó cải thiện điều kiện làm việc và giảm thiểu tai nạn lao động.
Theo Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, có 3 ổ dịch lở mồm long móng mới phát sinh tại các tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Trị.
Cụ thể tại tỉnh Hà Tĩnh đã phát sinh hai ổ dịch lở mồm long móng trên địa bàn huyện Kỳ Anh và Cẩm Xuyên.
Tại huyện Kỳ Anh, dịch đã xảy ra tại 5 hộ chăn nuôi thuộc xã Kỳ Lâm, làm 18 con bò mắc bệnh.
Tại huyện Cẩm Xuyên, dịch đã xảy ra tại 20 hộ chăn nuôi thuộc xã Cẩm Quan, làm 36 con gia súc mắc bệnh.
Tại tỉnh Quảng Trị, dịch lở mồm long móng phát sinh tại 3 hộ chăn nuôi thuộc xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong, làm 5 con bò mắc bệnh. Đến đây bản tin 120 giây lúc 14 giờ cũng xin được kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của